Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là thông tin chi tiết.
Mặc dù chưa được cấp phép khai thác, nhưng Nguyễn Văn Vấn đã cố ý lợi dụng việc được Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cấp phép thăm dò, tổ chức khai thác đá trái phép tại mỏ đá Nậm Khao.
Sáng ngày 7 tháng 1, Công an tỉnh Lai Châu khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Vấn, trú tại xóm 7 Mang Hạ, xã Yên Nam, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tạm trú khu 10, thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Vấn về tội vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu xác định năm 2014, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Vấn được Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cấp phép thăm dò khoáng sản mỏ đá Nậm Khao ở xã Nậm Khao, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Với thời hạn thăm dò là 9 tháng, từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 1 năm 2015.
Mặc dù biết chưa được cấp phép khai thác, nhưng Nguyễn Văn Vấn đã cố ý lợi dụng việc được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu cấp phép thăm dò để thuê nhân công, mua sắm dây chuyền thiết bị, máy móc tổ chức khai thác đá trái phép tại mỏ đá Nậm Khao, xã Nậm Khao, huyện Mường Tè và xuất bán cho các tổ chức doanh nghiệp thi công một số công trình trên địa bàn huyện Mường Tè.
Tính riêng từ tháng 12 năm 2017 đến.
Tháng 6 năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Vấn đã xuất bán trái phép trên 27.000 mét khối đá các loại với giá trị hơn 6,3 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một diễn biến mới trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng dầu từ Singapore về Việt Nam.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã ban hành kháng nghị.
Đối với bản án.
Sơ thẩm, trong đó đề nghị tăng án với 28 trên 74 bị cáo trong đường dây này.
Lý do kháng nghị tăng nặng mức phạt là bởi hành vi buôn lậu xăng dầu của các bị cáo đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Bởi đây là mặt hàng kinh doanh có điều kiện, không chỉ làm thất thu ngân sách nhà nước mà còn gây ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, rối loạn thị trường.
Chính vì vậy, các bị cáo bị xét xử với khung hình phạt đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai lại áp dụng hình phạt dưới khung và cả.
Hình phạt tiền. Áp dụng điểm A khoản 4 điều 188, điểm S điểm ngày 12 tháng 10 năm 2021. 2 điều 52, điều 58 và điều 38 Bộ luật Hình sự. Kiểm tra hành chính một khách sạn.
kiểm tra hành chính một khách sạn cho thuê lưu trú đội cảnh sát kinh tế công an quận liên triều thành phố đà nẵng
Phối hợp với công an phường Hòa Khánh Bắc phát hiện hai thanh niên có tàng trữ số lượng lớn thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra phòng 305 của một khách sạn trên đường Nguyễn Lương Bằng, lực lượng công an phát hiện Trương Quốc Bảo và Nguyễn Văn Tuấn cùng chú Quảng Nam đang cất giấu số lượng lớn là thuốc lá điện tử.
Kiểm tra, kiểm đếm cụ thể, thống kê có 2.495 sản phẩm thuốc lá điện tử với đầy đủ màu sắc, chủng loại, mùi vị.
Qua làm việc, Bảo và Tuấn thừa nhận số thuốc lá điện tử trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ mà được mua qua mạng xã hội ở các tỉnh phía Bắc.
Nhằm bán lại cho các đầu mối ở Đà Nẵng và Quảng Nam có nhu cầu.
Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành tiêu hủy lô hàng hơn 2 tấn bột màng sữa phô mai và bột thạch đen mà lực lượng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Lào Cai đã thu giữ trong đợt cao điểm.
Ngày 2 tháng 11 năm 2022, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện, kiểm tra và bắt giữ lô hàng.
Nhập lậu 5 thùng hộp bột thạch đen, 2 thùng bột màng sữa phô mai có tổng trọng lượng là 2.125 kg.
Đây là các loại thực phẩm uống nhập lậu. Chủ lô hàng kể trên là Linh Thủy Dương, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và hoàn thiện các thủ tục xử phạt hành chính với chủ lô hàng kể trên.
Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ lô hàng theo đúng quy định pháp luật, đảm bảo không gây ô nhiễm môi trường.
Bộ Công Thương vừa có công điện khẩn gửi Tập đoàn Dầu khí Việt Nam và các doanh nghiệp, thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu yêu cầu đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường.
Trong bối cảnh công ty lọc hóa dầu Nghi Sơn đang tạm dừng một phân xưởng để khắc phục sự cố kỹ thuật.
Liên quan đến việc khắc phục sự cố tại công ty lọc hóa dầu Nghi Sơn, đại diện Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cho biết.
Việc sửa chữa này dự kiến khoảng một tháng nữa sẽ hoàn thành.
Và sản xuất trở lại. Còn thời điểm này vẫn đảm bảo cung cấp đủ lượng xăng dầu cho thị trường.
Năm nay, dự kiến lượng xăng dầu tiêu thụ trong giai đoạn trước và sau dịp Tết Nguyên đán sẽ tăng khoảng.
Nhưng các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đều đảm bảo đủ lượng hàng cung cấp cho thị trường.
Thưa quý vị, mua bán trao đổi hàng hóa là hình thức thường thấy trong công việc kinh doanh.
Để đảm bảo an toàn về quyền lợi và kinh tế, mỗi giao dịch thường được hai bên soạn thảo và ký kết các điều khoản hợp đồng mua bán.
Hợp đồng là thỏa thuận giữa hai bên mua và bán.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp cụ thể, hợp đồng vẫn xảy ra những rủi ro sau khi ký kết.
Và trên thực tế đã có những trường hợp xảy ra như vậy.
Hai bên không đi đến được sự thống nhất và đồng thuận trong việc xử lý hợp đồng.
Cần có sự can thiệp của chính quyền cũng như cơ quan xét xử.
Ngỡ rằng đã tìm được đối tác tin cậy.
Sau khi giữa hai bên đã thỏa thuận đi đến thống nhất và ký kết hợp đồng.
Mua bán và lắp đặt trạm trộn bê tông đã qua sử dụng số 1804 HDMB HNTD.
Giá trị hợp đồng là 958 triệu đồng.
Thế nhưng việc mua bán đã diễn ra không như mong đợi, không đúng với các điều khoản cam kết trong hợp đồng.
Sau một thời gian dài chờ đợi, đến nay máy móc vẫn chưa được bàn giao như cam kết trong hợp đồng.
Sau khi thanh toán lần một với trị giá là hơn 287 triệu thì bên kế toán bên đó cũng đã xác nhận là đã nhận đủ số tiền. Bên công ty tôi thì cũng đã chuẩn.

Chờ đến vài tháng sau cũng không bàn giao và họ cũng không có phản hồi gì cả.
Đầu em.
Đang đi công tác tỉnh về em xử lý.
Em có chốt hạ chị sớm sớm trong vài ngày tới đây.
Không nợ ai đồng nào đâu, chị yên tâm đấy.
tôi thì cũng có trao đổi trực tiếp với cả anh vũ minh hưng là giám đốc công ty ô tô hà nội
về việc chưa bàn giao được đúng thời hạn của trạm trộn

Trong hợp đồng mua bán và thông tin đăng ký kinh doanh trên hệ thống của bên bán.
Là công ty cổ phần thương mại ô tô Hà Nội, đều ghi rõ địa chỉ.
Tại số nhà 21 ngõ 286 đường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, đại diện bên mua nhiều lần đến đây để giải quyết vụ việc.
Nhưng cửa luôn đóng như thế này.
Đại diện bên mua chỉ biết ngậm ngùi ra về.
Trong vụ việc này, luật sư đánh giá.
Cái việc này vẫn chưa thực hiện, vẫn chưa bàn giao, vẫn chưa lắp đặt.
Thì có thể là phía bên bán đã vi phạm.
Do đó là phía của bên bán phải chịu trách nhiệm về vấn đề này.
Có quyền kiện ra tòa án để mà giải quyết và yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Đối với cái việc mà chậm trễ giao hàng như thế này.
Trong đơn phản ánh, ngoài việc bên bán không thực hiện theo điều khoản trong hợp đồng.
Phía bên mua còn cho rằng thiết bị được bán ở đây là máy chạm trộn bê tông.
Của công ty cổ phần thương mại ô tô Hà Nội đang có tranh chấp với bên thứ ba.
Trong trường hợp mà giả sử như là cái tài sản này không thuộc của bên bán.
Mà bên bán đưa ra các tài liệu, các hồ sơ hoặc là trong hợp đồng thể hiện rõ là đây là tài sản của bên bán.
Nhưng mà thực chất là của một bên thứ ba khác thì cũng có cơ sở để xem xét xử lý trách nhiệm hình sự.
Về cái hành vi mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản nếu có.
Theo luật sư, đối với hợp đồng mua bán dân sự, nếu một trong hai bên không thực hiện theo hợp đồng.
Với lý do khách quan hay chủ quan, cần sớm giải quyết sự việc, tránh xảy ra kiện tụng.
Và đặc biệt không để bị ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và thương hiệu của chính doanh nghiệp, công ty đó.
Bên cạnh đó, khi bên yếu thế làm đơn khiếu nại, xử lý vụ việc.
Thì chính quyền địa phương, cơ quan chức năng có liên quan.
Cần sớm giải quyết kịp thời nhằm tránh gây ra những thiệt hại.
Và những rắc rối đáng tiếc.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vừa đưa ra giải pháp tra cứu thông tin chuyến bay.
Trên các màn hình điện tử FIDS tại nhà ga quốc nội và bản đồ phương tiện giao thông công cộng.
Nhằm hỗ trợ hành khách đi lại thuận tiện.
Hiện nay, thông tin các chuyến bay đi đến quốc nội tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đều được hiển thị trên các màn hình điện tử tại các khu vực gồm sảnh đi đến.
Các quầy làm thủ tục hàng không, khu vực sau khi kiểm tra an ninh, khu vực cách ly.
Cửa khởi hành, băng truyền nhận hành lý và các phòng chờ.
Điều này gây bất tiện cho hành khách tại khu vực làm thủ tục sảnh A và B.
Do không biết giờ mở cửa quầy làm thủ tục, đồng thời làm tắc nghẽn tại khu vực ga đến.
Do hành khách phải tìm thông tin băng truyền hành lý tại các vị trí đặt màn hình FIDS.
Để khắc phục những hạn chế và mang lại thuận tiện cho hành khách.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã triển khai giải pháp tra cứu thông tin chuyến bay FIDS quốc nội.
Và bản đồ phương tiện giao thông công cộng tại địa chỉ tia.vietnamairport.vn và mã QR code.
Với khoảng 80 gian hàng cung cấp các dịch vụ thiết yếu, bán hàng đồng giá, hàng bình ổn giá và giảm giá và ưu đãi.
Chợ Tết Công đoàn năm 2023 do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Liên đoàn Lao động tp Đà Nẵng.
Tổ chức diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 1.
Là một trong các hoạt động thiết thực chăm lo Tết cho đoàn viên, người lao động trên địa bàn dịp Xuân Quý Mão.
Tại chương trình khai mạc, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã trao tặng đoàn viên.
Người lao động thành phố Đà Nẵng 10.000 phiếu mua hàng, tổng trị giá 750 triệu đồng.
Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng trao tặng 30.000 phiếu mua hàng, tổng trị giá 3 tỷ đồng.
Cho đoàn viên mua sắm tại chợ Tết Công đoàn.
Vui, phấn khởi là tâm trạng của chị Hương.
Cũng như rất nhiều người lao động khi sử dụng những tấm phiếu quà tặng.
Để mua sắm những vật dụng cần thiết nhất cho một cái Tết đang đến rất gần.
Rất là hạnh phúc và rất là trân quý những cái món quà này.
Mặc dù nó không phải là lớn đối với, nói chung là nó thì rất là lớn với tôi.
Nhưng có thể nói với những nhiều người khác thì nó cũng không đáng là bao nhiêu.
Nhưng nó có thể là đưa đến cho chúng tôi là một cái Tết là có thể là ấm no hơn.
Hạnh phúc. Rất là ý nghĩa và rất là tuyệt vời.
Trong dịp Tết Quý Mão năm 2023 này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Sẽ tổ chức chương trình chợ Tết Công đoàn tại 22 địa phương và công đoàn ngành.
Ngoài ý nghĩa hỗ trợ người lao động trong việc mua sắm.
Chương trình cũng là hoạt động thiết thực để đưa các sản phẩm, hàng hóa.
Dịch vụ chất lượng của doanh nghiệp đơn vị trong nước đến đông đảo đoàn viên.
Người lao động theo tinh thần người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam trong tình hình mới.
Những cái đối tác mà tham gia phiên chợ này là những đối tác đã ký hợp tác với Tổng Liên đoàn.
nhiều hoạt động chăm lo đời sống đoàn viên người lao động sẽ được triển khai
Thể tiếp xúc với cái nguồn hàng rõ nguồn.
Gốc và đảm bảo sức khỏe cho người lao động. Từ nay cho đến Tết Nguyên Đán, ngoài phiên chợ công đoàn.
Nhiều hoạt động chăm lo đời sống đoàn viên, người lao động sẽ được triển khai như chuyến xe công đoàn.

một lượng lớn thực phẩm chức năng mỹ phẩm không gõi nguồn gốc
Việt Nam. Hải Triều kính chào.

lực lượng chức năng phát hiện tám trăm bảy mươi bốn đơn vị sản phẩm là thực phẩm chức năng mỹ phẩm chưa qua sử dụng

Tại cửa hàng số 17 Núi Thành, quận Tân Bình, lực lượng chức năng phát hiện 874 đơn vị sản phẩm là thực phẩm chức năng, mỹ phẩm chưa qua sử dụng. Chủ cửa hàng không xuất trình.
Được chứng từ mua bán, giấy tờ kiểm định chất lượng sản phẩm theo quy định.
Được biết cửa hàng hoạt động từ năm 2021.
Các sản phẩm tại đây được mua từ nhiều nguồn trôi nổi trên thị trường.
Để bán cho người tiêu dùng trong dịp Tết.
Năm 2022, bất chấp biến động của kinh tế thế giới lên ngành xuất nhập khẩu.
Ngành hải quan thành phố Hồ Chí Minh không chỉ hoàn thành nhiệm vụ.
Mà còn thu vượt chỉ tiêu ngân sách hơn 24.000 tỷ đồng.
Theo đó, Cục Hải quan Tp hcm được giao dự toán pháp lệnh thu ngân sách nhà nước.
tỷ đồng và đến hết năm 2022 đã hoàn thành vượt chỉ tiêu này.
Với mức thu lên tới 140.800 tỷ đồng.
Trong đó nhiều mặt hàng có kim ngạch lớn đóng góp chính tăng thu ngân sách như.
Xăng dầu các loại được nhập khẩu số lượng 4,46 triệu tấn, kim ngạch 4,64 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, kim ngạch có thuế tác động đến số thu đạt 3,61 triệu tấn.
với 3,79 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 30% về lượng, trị giá tăng đến một trăm hai.
Số thuế phải thu đạt 18.104,1 tỷ đồng, so với cùng kỳ năm trước tăng gần 270.
Tương đương tăng gần 11.520 tỷ đồng.
Ngoài ra, thu từ nhập khẩu ô tô nguyên chiếc cũng tăng gần 4.690 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm trước.
Thu từ nhập khẩu sắt thép cũng tăng gần 1.000 tỷ đồng.
Với nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI thực hiện trong năm 2000.
Đạt mức cao nhất trong năm.
Năm qua, bất động sản công nghiệp được dự báo tiếp tục là điểm sáng trong năm 2023. Tỷ lệ lấp đầy các khu công nghiệp tại các tỉnh phía Nam là khoảng 85%. Một số khu công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương được lấp đầy gần như hoàn toàn. Trong đó, Bình Dương là địa phương có tỷ lệ lấp đầy cao nhất cả nước khi có 29 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động với tỷ lệ lấp kín đạt trên 95%. Bên cạnh đó, giá thuê tăng khoảng 10% so với kỳ trước, trung bình từ 1.
Và sẽ tiếp tục tăng, nhất là tại thị trường phía Nam do nguồn cung khan hiếm.
Trong đó thị trường thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận mức giá thuê trung bình cao nhất.
Giao động từ 180 đến 300 usd mỗi mét vuông.
Tiếp theo là Long An với mức giá thuê trung bình trong khoảng từ 125 đến 275 đô la Mỹ mỗi mét vuông.
Mức giá thuê tại Bình Dương giao động từ 100 đến 250 đô la Mỹ mỗi mét vuông.
Còn tại Đồng Nai là từ 100 đến 200 đô la Mỹ mỗi mét vuông.
Mức giá này được tính theo mỗi chu kỳ thuê.
Theo các đơn vị khảo sát thị trường.
Năm 2023, phân khúc bất động sản công nghiệp vẫn là điểm sáng khi được hỗ trợ bởi nhiều yếu tố.
Như kinh tế ổn định, tăng trưởng GDP hàng năm mức cao, nguồn vốn FDI ổn định.
Ngoài ra, những chính sách mới sẽ đem đến nhiều thay đổi lớn với thị trường trong năm 2023.
Thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh có kết quả xuất sắc.
Trong việc xây dựng và phát triển thương hiệu, sản phẩm dịch vụ.
Đã đạt giải thưởng Thương hiệu vàng Tp Hcm lần 3 năm 2000.
bốn mươi năm thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp có hoạt động kinh doanh
Nổi bật và có nhiều nỗ lực trong xây dựng và phát triển thương hiệu.
Quy tụ hơn 36 lao động với doanh thu đạt khoảng hơn 333 tỷ đồng.
Cùng nhiều đóng góp trong hoạt động an sinh xã hội của thành phố.
Trong đó có 25 thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp đạt giải thưởng.
Thương hiệu vàng tp hcm từ năm hai nghìn.
Tiếp tục đạt giải thưởng thương hiệu vàng tp hcm lần ba.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Phan Văn Mãi kỳ vọng.
Các doanh nghiệp được vinh danh lần này sẽ tiếp tục phát huy giá trị thương hiệu.
Để bay xa hơn nữa, giúp thành phố Hồ Chí Minh nâng tầm thương hiệu trên trường quốc tế.
Tiếp tục thực hiện duy trì các mục tiêu cốt lõi của chương trình.
Xây dựng niềm tự hào cho người dân tp hcm về sản phẩm dịch vụ của địa phương.
Nâng cao vị thế đầu tàu kinh tế cả nước của thành phố.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa diễn ra lễ trao giải sản phẩm công nghệ xuất sắc Tech Award 2022.
Dành cho các sản phẩm và thương hiệu công nghệ nổi bật trong năm tại thị trường Việt Nam.
Trong năm thứ 10 tổ chức, chương trình có sự tham gia.
Có hơn 60 sản phẩm ứng dụng nền tảng và hơn 40 thương hiệu được đề cử.
Trong 17 hạng mục, chia thành hai nhóm chính là sản phẩm số thương hiệu gia dụng.
Và mảng nền tảng ứng dụng.
Trong 3 tuần diễn ra vòng chung kết từ ngày 9 đến ngày 31 tháng 12.
Tech Awards 2022 có sự tham gia chấm điểm của 40 chuyên gia.
Và thu hút 150.000 lượt bình chọn từ độc giả.
Thứ hạng của mỗi sản phẩm và thương hiệu được tính dựa trên 40% bình chọn của độc giả.
Và 60% đánh giá của ban giám khảo.
So với năm trước, chương trình có thêm hạng mục bình chọn ứng dụng giao hàng.
Và nền tảng giải trí Việt.
Những nền tảng này đóng vai trò quan trọng trong đời sống của người dân.
Góp phần phát triển kinh tế số, xã hội số tại Việt Nam.
Các sản phẩm công nghệ năm 2022 là rất là thông minh, là ứng dụng rất là nhiều công nghệ mới ở trong đó, ví dụ như là máy giặt thông minh.
Ví dụ như là điện thoại sử dụng AI để làm cho camera chụp đẹp hơn.
Hay là những cái ứng dụng công nghệ mới ở trong phần mềm ứng dụng FPT Play.
Hay là Lazada là sản phẩm được ứng dụng được giải thương mại điện tử.
Chuỗi sự kiện Tech Awards còn bao gồm ba hoạt động chính là diễn đàn công nghệ Tech Summit 2022.
Triển lãm Tech Expo năm hai nghìn.
Và lễ trao giải.
Chương trình diễn ra xuyên suốt 2 ngày 5 và 6 tháng 1.
Thu hút hơn 1.000 người là đại diện các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Các chuyên gia và tín đồ công nghệ.
Thị trường giỏ quà Tết tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu sôi động, đa dạng về chủng loại.
Mẫu mã cũng như là giá cả.
Thay vì chọn các sản phẩm ngoại nhập có thiết kế đẹp, giá trị cao thì năm nay.
Người tiêu dùng có xu hướng là mua các đặc sản vùng miền.
Có xuất xứ trong nước.
Với mức giá tầm trung.
Khảo sát một vòng tại các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ lớn.
Và cửa hàng tạp hóa trên địa bàn tp hcm vào những ngày này.
Có thể thấy mặt hàng giỏ quà Tết được ưu tiên bố trí bày bán.
Tại các khu vực dễ nhìn thấy nhất và đa dạng, phong phú sản phẩm.
Mẫu mã bắt mắt với nhiều mức giá khác nhau.
Giao động từ vài trăm ngàn đến vài triệu đồng.
Các mặt hàng quà Tết cũng được phân phối rất đa dạng.
Ở các kênh online và offline.
Trong bối cảnh kinh tế khó khăn.
Người dân có xu hướng thắt chặt chi tiêu.
Nên giá các giỏ quà Tết năm nay giá mềm hơn so với mọi năm.
Các hệ thống siêu thị như Bixi, Lotte Mart.
Co.opmart, Winmart đều tập trung kích cầu người tiêu dùng.
Bằng các hộp quà vừa với túi tiền.
Hàng năm thì bác cũng có gửi mua quà rồi về gửi cho bố mẹ.
Này kia kia nọ với bà con thân thuộc trong gia đình mình.
Giá cả mình cũng liệu cơm gắp mắm cháu.
Mình chọn giỏ quà chừng khoảng độ khoảng 2 triệu trở lại thôi.
Không nhiều, cao hơn nữa.
Năm nay thì cái kinh phí của mình để ra là một phần quà 700 ngàn là ok.
Mình cũng 90% là đặt niềm tin vào cái hàng Việt Nam chất lượng cao của mình rồi.
Thế là người Việt Nam phải nên dùng hàng Việt Nam.
Cho nên mình đến giờ mình cứ tham khảo số hàng của người Việt Nam mình sản xuất.
Nắm được tâm lý của người tiêu dùng.
và các cửa hàng
Các cửa hàng siêu thị đua nhau đẩy mạnh phân khúc bình dân.
Năm nay nhiều doanh nghiệp chọn hướng sản xuất và phân phối hàng ngàn sản phẩm giá rẻ.
Để chia sẻ với người tiêu dùng.
Đặc biệt, thị trường giỏ quà Tết năm nay ghi nhận nhu cầu cao.
Đối với các mặt hàng thiết yếu như thực phẩm, hóa mỹ phẩm, trái cây.
Do đó, nhiều đơn vị đã tung ra những giỏ quà hải sản, thực phẩm tươi sống.
Nhập khẩu gồm thịt bò, thịt heo, thịt gà, tôm cua cá, bào ngư.
Để phục vụ cho nhu cầu của người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đáng năm nay.
Gói quà mang cái hải sản đó là một cái gọi là một cái gói menu, một cái set menu.
Để phục vụ cho cái bữa ăn, phục vụ cho cái cụ thể.
Và người dân không phải mất công đi suy nghĩ, mất công phải lựa chọn.
Thì những set menu đó nó hướng về một bữa ăn, hướng về một sự đoàn viên trong gia đình.
Thời điểm hiện tại, những hệ thống phân phối lớn và siêu thị bán lẻ trong nước.
Đều coi trọng các nhà cung ứng nội địa.
Sự xuất hiện của lượng hàng Việt trên kệ hàng là từ.
80 90%, đặc biệt là sự góp mặt của hầu hết các nhãn hàng trong giỏ quà Tết.
Đại diện các siêu thị Việt Nam cho biết, hàng hóa sản xuất trong nước nhiều năm nay.
Vẫn luôn được đơn vị đưa vào giỏ quà để đáp ứng đủ mọi phân khúc tiêu dùng.
Nhưng vẫn đảm bảo được sự trang trọng, tính tiêu dùng cao.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến về dự thảo thông tư hướng dẫn một số điều.
Và biện pháp thi hành luật kinh doanh bảo hiểm và nghị định quy định.
Chi tiết thi hành luật kinh doanh bảo hiểm.
Giới phân tích cho rằng để có thể tuân thủ việc công khai thông tin của doanh nghiệp kinh doanh.
Bảo hiểm, các cơ quan chức năng cần nghiên cứu và bổ sung các quy định.
Về chế tài xử lý đối với các hành vi vi phạm.
Nội dung này cũng sẽ kết thúc tin tức Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị.
Tại điều 37 dự thảo thông tư này đã quy định khá chi tiết về cách thức đăng tải.
Bảo quản, lưu giữ thông tin công khai định kỳ, thông tin công khai thường xuyên.
Và thông tin công khai bất thường của doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm.
Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm thì đã công khai một số dữ liệu của doanh nghiệp bảo hiểm.
Nhưng mà cái tỷ trọng, cái tổng doanh thu một số cái thì thông tin nó còn chưa được nhiều lắm.
Điều 32 Thông tư 50/2017 của Bộ Tài chính thì cũng quy định là các doanh nghiệp bảo hiểm.
Phải báo cáo các thông tin về bảo hiểm trách nhiệm xe cơ giới.
Gồm có số lượng xe, số tiền bảo hiểm gốc, tổng doanh thu phí bảo hiểm bao nhiêu.
Tổng số vụ bồi thường là bao nhiêu, số tiền bồi thường bảo hiểm.
Các dữ liệu này được phân loại theo phương tiện là ô tô, là xe máy, là xe chở hàng, là xe chở người.
Có các quy định về dịch vụ bảo hiểm trên môi trường mạng.
Rồi là nội dung của hợp đồng bảo hiểm nhân thọ, bảo hiểm sức khỏe.
Và các cái hoạt động của doanh nghiệp bảo hiểm, tái bảo hiểm.
Rồi các chi nhánh nước ngoài tại Việt Nam.
Rồi liên quan mức hoa hồng, tiền thưởng.
Của đại lý bảo hiểm, môi giới bảo hiểm và trách nhiệm báo cáo của các doanh nghiệp.
Cái đối tượng áp dụng là các cái doanh nghiệp bảo hiểm.
Doanh nghiệp tái bảo hiểm, rồi các cái chi nhánh nước ngoài tại Việt Nam.
Rồi doanh nghiệp mà môi giới bảo hiểm, văn phòng đại diện nước ngoài tại Việt Nam.
Và các tổ chức cá nhân có liên quan đến hoạt động kinh doanh bảo hiểm.
Tuy nhiên, chưa có các quy định về chế tài xử phạt đối với các hành vi vi phạm.
Quy định về nghĩa vụ công khai thông tin.
Của các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm. Đây là một lỗ hổng rất lớn của pháp luật.
Làm giảm hiệu lực, hiệu quả và tính nghiêm minh của pháp luật.
Có thể dẫn đến tình trạng nhờn luật.
Thực sự thì cái việc công khai số liệu được phân loại theo cái thông tư này.
Thì hiện nay là cũng rất là cần thiết nhưng mà vẫn chưa được thật sự là dễ tìm hiểu.
Và người dân có thể dễ biết được.
Thì tôi nghĩ là trong thời gian tới đây chúng ta cũng nên chú trọng đến cái việc là công khai.
Những dữ liệu minh bạch, những dữ liệu liên quan đến chi trả bảo hiểm này.
Thì cái việc bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc nói chung nó dễ thực hiện.
Mà trong đó nó có cả cái cho xe cơ giới và bao gồm cả xe gắn máy.
Nó đi vào thực tiễn hơn.
Liên quan cái việc mà công bố thông tin của doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm.
Thì để phát huy cái hiệu quả thì cần thiết phải nghiên cứu và bổ sung.
các quy định về các chế tài xử lý đối với các hành vi vi phạm nghĩa vụ

Các hành vi vi phạm nghĩa vụ công khai thông tin của doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm.
Cũng như là các cái biện pháp để khắc phục hậu quả.
Ngoài ra thì cần quy định rõ cái trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Trong cái việc mà kiểm tra rồi giám sát để kịp thời phát hiện và xử lý những cái hành vi vi phạm.
Theo các chuyên gia, kinh doanh bảo hiểm là hoạt động kinh doanh đặc biệt.
Liên quan trực tiếp đến quyền lợi của các nhà đầu tư và khách hàng tham gia bảo hiểm.
Cũng như có những tác động, ảnh hưởng lớn đến thị trường tài chính.
Do đó, đảm bảo tính công khai, minh bạch của hoạt động kinh doanh bảo hiểm.
Là cơ sở rất quan trọng cho việc bảo vệ các quyền lợi chính đáng của các nhà đầu tư.
Và khách hàng tham gia bảo hiểm, cũng như sự an toàn và lành mạnh của thị trường bảo hiểm.
Thưa quý vị, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Vào ngày 6 tháng 1, công an huyện Cao Lộc đã đồng loạt tấn công phá án.
Bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Thị Thắm và Nông Thị Nhỉm.
Cùng chú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắm, công an huyện thu giữ tổng cộng 57 túi ni lông.
Chứa các tinh thể màu trắng, 702 viên nén màu hồng, 7 viên nén màu xanh.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại nhà của Nông Thị Nhỉm, quá trình khám xét, tổ công tác phát hiện.
Tổng cộng 21 túi ni lông chứa các cục tinh thể màu trắng.
Viên nén màu hồng, hai viên nén màu xanh và nhiều tăng vật có liên quan.
Ban đầu hai đối tượng khai nhận số viên nén và tinh thể màu trắng chứa trong các túi ni lông.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ được đều là ma túy tổng hợp.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận đơn trình báo.
Của một bị hại 69 tuổi trú tại xã Gia Tân 1 tố giác.
Đã bị một đối tượng giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt 300 triệu đồng.
Theo đơn trình báo của bị hại đã nhận được hai cuộc điện thoại.
Từ số máy lạ của một người đàn ông tự xưng tên Nguyễn Văn Viện.
Thiếu tướng công an thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Người này thông báo bà có liên quan đến một vụ án tội phạm ma túy.
Đồng thời kết bạn Gia lô và gửi một quyết định lệnh bắt tạm giam.
Mang tên bà, yêu cầu bà cung cấp tất cả thông tin cá nhân.
Số tiền, những tài sản khác của bà đang có.
Do lo sợ, bà đã cung cấp thông tin nhà có 5 cây vàng.
Và 300 triệu đồng đang trong tài khoản ngân hàng.
Sau đó đối tượng yêu cầu bà chuyển số tiền 300 triệu đồng vào số tài khoản tại một ngân hàng.
Khi đối tượng trên yêu cầu bà bán đi 5 cây vàng để chuyển tiếp.
Thì bị hại biết mình đã bị lừa nên làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Và hiện công an huyện Thống Nhất đang điều tra làm rõ.
Lợi dụng quyền hạn trách nhiệm trong việc đi giao hàng cho khách đặt mua qua mạng.
Đối tượng Lê Văn Hoàn sinh năm 1992 ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã chiếm đoạt số tiền thu hộ của công ty giao hàng tiết kiệm.
Hơn 72 triệu đồng.
Cụ thể, Hoàn là nhân viên giao hàng của công ty giao hàng tiết kiệm.
Có địa chỉ tại số 10 đường Đoàn Kết, phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Lợi dụng sơ hở trong việc quản lý của công ty, từ ngày 11 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10 năm 2022.
Trong quá trình đi giao hàng và thu tiền, Hoàn đã chiếm đoạt số tiền thu hộ của công ty 4 lần.
Với tổng số tiền thu hộ là hơn 72 triệu đồng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Hoàn đã nghỉ việc, sau đó bị công ty phát hiện tố giác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giam đối tượng Lê Văn Hoàn về hành vi tham mô tài sản.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng Nguyễn Tấn Thành sinh năm 2000.
Nguyễn Minh Khang sinh năm 1999, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Việt Hoàng sinh năm 1999, trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán.
Trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 14 tháng 12 năm 2022, Công an huyện Tân Phú đã phối hợp.
Với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện lô hàng gửi qua đường bưu điện là đạn trì từ tỉnh Thái Nguyên.
Chuyển vào tỉnh Đồng Nai và giao hàng tại huyện Tân Phú.
Nên đã bố trí lực lượng bắt giữ đối tượng Thành.
Khám xét nơi ở của Thành, cơ quan công an thu giữ thêm 9 khẩu súng.
Trong đó có một khẩu súng đã chế tạo xong, 8 khẩu súng khác đang trong quá trình hoàn thiện.
Và 100 viên đạn trì, đạn thể thao.
Bước đầu Thành khai nhận đối tượng thuê căn nhà tại xã Tà Lài, huyện Tân Phú.
Để thực hiện hành vi chế tạo buôn bán súng.
Sau khi tự chế tạo thành công, Thành đã đem hai khẩu súng hoàn thiện bán cho Khang và Hoàng.
Với giá từ 1.500.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Kết quả giám định những khẩu súng đã lắp ráp thủ công hoàn thiện của Thành.
Có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng.
Lực lượng công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa ngăn chặn kịp thời.
Hai nhóm thanh thiếu niên có sử dụng dụng cụ tự chế nguy hiểm để đánh nhau.
Tại khu vực khóm 6 phường 9 thành phố Cà Mau.
Vào tối ngày 5 tháng 1, tại địa điểm trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ.
Chai thủy tinh bên trong có chứa xăng được các đối tượng sử dụng để đánh nhau.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 1, cũng hai nhóm thanh thiếu niên trên.
Chuẩn bị đánh nhau tại khu dân cư Minh Thắng, khóm 3, phường 9, thành phố Cà Mau.
Nhưng phát hiện thấy công an phường 9 đi tuần nên đã bỏ chạy.
Lực lượng đã thu giữ hai.
Cây dao và một cây chĩa tự chế.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, do mâu thuẫn trên mạng nên Võ Quốc Thành.
Hẹn nhau với nhóm của Khương Đình Thi để đánh nhau.
Nhưng cả hai đều bị lực lượng công an tuần tra phát hiện và ngăn chặn. Kính thưa quý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Thị Phệt, sinh năm 1984.
Ngụ tại ấp Cos Thum, xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ năm 2014, thì Phện mở các dây hụi.
Và huy động người dân trên địa bàn tham gia.
Quá trình làm chủ hụi, do các hụi viên đều hốt hụi không đóng tiền hụi.
Nên Thị Phển mất khả năng cân đối cho các hụi viên khác nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Thì Phệnh mở các dây hụi khống, mạo danh hụi viên hốt hụi, bán hụi.
Đến năm 2019 thì tuyên bố vỡ hụi và chiếm đoạt của hụi viên số tiền.
Trên 1,1 tỷ đồng. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Ngày 7 tháng 1, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ khẩn cấp.
Ngô Thanh Khiêm, Lê Minh Nhật và Trần Thị Kim Nhung cùng sinh năm 2000.
Để điều tra xử lý về hành vi cướp tài sản.
Ngô Quý Sang và Huỳnh Cảnh Kỳ đến một quán nước trên địa bàn.
Xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi để uống nước với Trần Thị Kim Nhung.
Tại đây Nhung thấy Sang sử dụng điện thoại iPhone 11 nên nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Lúc này Nhung mượn điện thoại để báo cho Ngô Thanh Khiêm và Lê Minh Nhật.
Để dàn cảnh cướp điện thoại của anh Sang.
Sau đó Nhung nhờ anh Sang trở về nhà lấy sạc điện thoại.
Khi đến trước số nhà 75 đường 120 xã Tân Thạnh Đông, Sang bị nhờ Khiêm.
Dùng dao khống chế chiếm đoạt điện thoại.
Tài sản cướp được cả ba bán được 7,2 triệu đồng, chia nhau tiêu xài.
Nhận tin báo, công an đã vào cuộc điều tra truy xét và tiến hành bắt khẩn cấp.
Ba đối tượng Khiêm, Nhật và Nhung để xử lý về hành vi cướp tài sản.
Bệnh viện Quân y 175 cho biết đã cấp cứu kịp thời và vận chuyển bằng trực thăng.
Một chiến sĩ bị chấn thương cột sống cổ, chấn thương tủy cổ cao, chấn thương sọ.
Về tp hcm điều trị.
Trước đó, bệnh nhân trong khi làm nhiệm vụ khi trời mưa to bị ngã xuống hào.
Bệnh xá đảo Sơn Ca đã tiến hành các biện pháp cấp cứu ban đầu.
Đồng thời kết nối hội chuẩn trực tuyến với Bệnh viện Quân y 175.
và lên phương án đưa về đất liền điều trị.
Tuy nhiên, do thời tiết xấu.
Ekip cấp cứu trực thăng đã mất nhiều thời gian để di chuyển đến Trường Sa.
Các bác sĩ tiếp nhận bệnh nhân trong tình trạng tri giác tỉnh.
Liệt hoàn toàn nửa người bên phải, bên trái yếu.
Bệnh nhân lập tức được vận chuyển lên trực thăng, đưa về đất liền.
Do ảnh hưởng áp thấp, suốt dọc đường bay gặp rất nhiều khó khăn về thời tiết.
Tuy nhiên, chuyến bay đã hạ cánh an toàn, đưa bệnh nhân vào cấp cứu.
Tại Bệnh viện Quân y 175, kịp thời cứu sống bệnh nhân.
Để chủ động trong công tác phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là tại các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bạc Liêu đã thường xuyên mở các lớp tập huấn.
Hướng dẫn kỹ năng ứng cứu xử lý sự cố cho lực lượng phòng cháy.
Chữa cháy tại chỗ, qua đó đem lại nhiều hiệu quả tích cực.
Tại công ty cổ phần thương nghiệp Cà Mau chi nhánh Bạc Liêu.
Hàng tuần, anh Nguyễn Phương Đông cùng một số thành viên của chi nhánh.
Thường xuyên kiểm tra vận hành tất cả các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Khi có những thiết bị phòng cháy chữa cháy hư hỏng hoặc không đảm bảo an toàn.
Anh Đông nhanh chóng đề xuất lên lãnh đạo công ty mua mới hoặc sửa chữa.
Nhằm đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Các thiết bị phòng cháy chữa cháy của chi nhánh đều được anh và các thành viên nắm và sử dụng thành thạo. Ngay từ đầu là tụi em đã tập trung là thực hiện theo đúng quy định về công thành lập cái tổ phòng cháy chữa cháy tại đơn vị, đồng thời là tiến hành là ký hợp đồng bảo dưỡng định kỳ thiết bị phòng cháy chữa cháy với.
Các đơn vị là có chức năng. Bên cạnh đó tụi em cũng là tăng cường kiểm tra thường xuyên theo pháp luật quy định và đồng thời tuyên truyền cho người lao động nắm bắt ý thức cao vấn đề công tác phòng cháy chữa cháy. Không chỉ tại công ty cổ phần thương nghiệp Cà Mau chi nhánh Bạc Liêu.
Việc đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy gắn với ổn định sản xuất.
Luôn được các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh và lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Định kỳ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bạc Liêu.
Tổ chức các lớp tập huấn phòng cháy chữa cháy cho lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ của các doanh nghiệp.
Ngoài việc hướng dẫn thực hành một số đội hình chữa cháy cơ bản.
Cách bảo quản sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ như bình chữa cháy xách tay.
Hệ thống chữa cháy vách tường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bạc Liêu.
Còn hướng dẫn cách xử lý tình huống khi có đám cháy.
Cũng như những kiến thức cơ bản trong việc cứu hộ cứu nạn khi có cháy nổ xảy ra tại các doanh nghiệp. Hàng năm mấy anh công an phòng cháy chữa cháy huyện Hồng Dân có tuyên truyền và nhắc nhở em về phòng cháy chữa cháy. Qua đó em và các bạn nhân viên trong siêu thị đều nắm.